bác sĩ chỉ phát hiện trứng đầu nhỏ và tổn thương não khi các em bé được sinh ra
có chứ tôi rất lo sợ vì nó là một cái gì đó mới và chúng ta không thể kiểm tra được liệu một đứa trẻ sinh ra có bị trứng đầu nhỏ hay không
Venancio de Silva đã rất hạnh phúc khi đón chào con trai của mình chào đời. Tuy nhiên, niềm vui của cô không được trọn vẹn khi các bác sĩ chuẩn đoán cậu bé bị mắc hội chứng đầu nhỏ, nhiều khả năng do virus Zika gây ra. Foi um choque, né, pra gente, porque Đây là một cú sốc.

Vào tháng 5 năm ngoái, tuy nhiên những triệu chứng của loại virus này nhẹ hơn so với virus gây sốt xuất huyết. Đến cuối năm 2015, Zika đã gây ra tình trạng khủng hoảng y tế ở Brazil khi các nhà nghiên cứu cho rằng virus này liên kết với sự gia tăng đáng kể các ca trẻ sơ sinh bị chứng đầu nhỏ, một dị tật bẩm sinh hiếm gặp. No início eu achei que era um vírus novo, que era alguma doença nova, mas nunca imaginei que ia ter um volume desse, uma tragédia na realidade, né? Ban đầu, tôi nghĩ rằng nó là một loại virus mới hay một căn bệnh mới, nhưng tôi không bao giờ nghĩ nó sẽ ảnh hưởng và trở thành một bi kịch đối với rất nhiều trẻ em. Tantas crianças acometidas. 90%
Những đứa trẻ sinh ra mang chứng đầu nhỏ sẽ bị chậm phát triển. Nhiều em có thể gặp các vấn đề về thị giác, thính giác hoặc nghiêm trọng hơn là hô hấp. Các em sẽ cần sự chăm sóc đặc biệt từ gia đình và một khoản kinh phí chữa trị không hề nhỏ.